Các lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng đang khẩn trương tìm hiểu nguyên nhân tình trạng có nhiều đinh giải trên bề mặt cầu Tân Vũ, Lạch Huyện.
Cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông trên cầu.
Hiện tượng đinh giải tại nhiều vị trí trên mặt cầu Đình Vũ Cát Hải đã xuất hiện từ cuối tháng 11.
Mới đây nhất, từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 12, công ty quản lý bảo dưỡng cầu đường Tân Vũ Lạch Huyện phát hiện khoảng 0,7 kg đinh sắt loại 3 cm và 5 cm.
Trước tình trạng trên, đơn vị quản lý cầu đã liên tục cho tuần tra, nếu phát hiện sẽ huy động khoảng 10 người đi nhặt và sẽ cho máy hút quét sạch đinh.
Đinh thu ngày nào, giờ nào đều được gói lại để làm căn cứ điều tra. Đơn vị ban quản lý cầu đã tiến hành.
hiện tượng đinh giải tại nhiều vị trí trên mặt cầu đình vũ cát hải đã xuất hiện từ cuối tháng mười một
Hiện Công an Hải Phòng phối hợp với đơn vị quản lý cầu đường Tân Vũ Lạch Huyện tiếp tục theo dõi và tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, bố trí trinh sát mật phục, quét hút vệ sinh mặt cầu để bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện.